Có hôm, cảm nhận sức khỏe dần yếu đi, ông Hùng lấy hết giấy tờ quan trọng đưa cho Hiển giữ. Ông sợ không qua khỏi. Còn cậu con trai cố gắng trấn an, động viên phải lạc quan.
Nghe lời con, ông Hùng tập các bài hít thở tăng cường vận động để cải thiện sức khỏe.
Trước đây mỗi lần tôi hay thằng Hiển bệnh đều có vợ tôi chăm sóc, giờ thì hai cha con phải tự chăm lo cho nhau.
Ông Hiển nhìn quanh căn nhà không hiện diện hình dáng người phụ nữ.
Thương hoàn cảnh của họ, chủ nhà trọ và láng giềng thường xuyên hỗ trợ lương thực, thuốc men để hai cha con vượt qua giai đoạn khó khăn nhất.
Giữa tháng 9, Hiển đổ vào Đại học Công nghệ Sài Gòn. Niềm vui chưa được trọn vẹn thì áp lực về học phí một lần nữa khiến cha con phải trăn trở.
Ông Hiển thất nghiệp nhiều tháng nay, gia đình liên tiếp xảy ra biến cố khiến kinh tế kiệt quệ.
Dẫu khó, ông Hùng vẫn tìm cách xoay sở để con được đi học.
Nhận số tiền hỗ trợ từ chính quyền địa phương và người thân, ông Hùng cho biết trước mắt đã nộp được tiền học phí kỳ 1 cho Hiển.
Trưa ngày 19 tháng 10, Vinh Hiển hồ hởi đến trường để bổ sung hồ sơ nhập học, chuẩn bị trở thành tân sinh viên.
Ông Hùng nhẹ lòng phần nào, chí ít là với người vợ đã mất.
Ông tranh thủ rửa nồi, son và chuẩn bị nguyên liệu để hôm sau đi bán xôi.
Hôm cúng 49 ngày, Vinh Hiển viết lên trang cá nhân của cậu.
Mẹ hãy vui ở thế giới bên kia, con và ba, trái tim lúc nào cũng hướng về mẹ.
Cô mời bạn Sa đọc lớn các chữ cái hiện trên bảng nào.
Bé Trần Sa Sa, 6 tuổi, chăm chú nhìn vào chiếc máy tính bảng, đọc to từng chữ theo lời cô giáo hướng dẫn.
Căn phòng ẩm thấp sập sệ với ngổn ngang đồ đạc là nơi ở của ông bà ngoại và hai mẹ con bé Sa.
Thế nhưng, Covid-19 đã cướp đi bà ngoại và mẹ của Sa.
Trong cùng một ngày. Giờ đây, em sống cùng ông ngoại và gia đình bà Trương Huệ Phân, em gái của ngoại bé Sa.
Bà Trương Huệ Phân cho biết ngày 24 tháng 7, đội xét nghiệm lưu động đến đường Nguyễn Duy Dương, quận 5 để lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Kết quả cho thấy tất cả thành viên trong gia đình đã nhiễm SARS-CoV-2.
Họ được đưa đi điều trị tại bệnh viện giả chiến số 8.
4 ngày sau khi nhập viện, chị X, mẹ của bé Sa, chuyển nặng.
Phải đưa sang phòng cấp cứu.
Sáng ngày 29 tháng 7, bác sĩ thông báo chị X không qua khỏi.
Nhận tin con gái đột ngột qua đời, bà Tờ, ngoại của bé Sa, suy sụp tinh thần.
Đêm hôm đó, bà qua đời.
Nhiều ngày không thấy mẹ, bé Sa liên tục khóc và hỏi: "Mẹ con về chưa ngoại?"
Để cô bé yên tâm điều trị, bà Huệ Phân đành nói dối rằng mẹ đang được điều trị ở phòng cấp cứu.
Vài bữa nữa hết bệnh mẹ sẽ về với Sa.
Khi ban chỉ huy quân sự phường đưa tro cốt của mẹ và bà ngoại về nhà.
Sa mới được biết sự thật.
Cha mẹ của Sa chia tay từ khi nó còn nhỏ xíu.
Hai mẹ con về sống cùng ông bà ngoại mấy năm nay.
Giờ mẹ mất, ngoại cũng mất.
Con bé khóc nhiều lắm.
Bà Huệ Phương nói.
Hiểu những mất mát và khó khăn của hai ông cháu bé Sa.
Gia đình bà Trương Huệ Phân luôn cố gắng giúp đỡ hai ông cháu.
Bé còn quá nhỏ để đối diện với những mất mát này.
Tôi sẽ thay ngoại và mẹ đi cùng bé những ngày sắp tới.
Bà Huệ Phân tâm sự.
Trong những tháng ngày tàn khốc bởi đại dịch.
Có người may mắn yên lành.
Có người lặng lẽ đứng gồng mình giữa phố xá bi thương.
Và có người mãi mãi không quay trở về.
Bỏ lại đôi mắt con trẻ ngơ ngác giữa dân gian.
Bốn anh chị em có những cái tên thật đẹp.
nguyễn chí tình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
1995.
Nguyễn Chí Nguyện sinh năm.

nguyễn chí nguyễn sinh năm hai nghìn

nguyễn quỳnh như sinh năm hai nghìn bảy

các em là một trong hơn một năm trăm linh trẻ mồ côi

Trong trận đại dịch kinh hoàng xảy ra.
Tại tp hcm suốt nhiều tháng qua.
Trong căn nhà trọ ấp 1A Bình Hưng.

Bàn thờ người quá cố vẫn chưa có ảnh.
Bốn anh em vẫn ngày ngày nhìn lên đó để.
chàng trai nguyễn chí tình bỏng chóc trở thành trụ cột
Chàng trai Nguyễn Chí Tình bỗng chốc trở thành trụ cột.
Gánh trên vai trách nhiệm.

Vả quá sức với tuổi đời cũng như khả năng của mình.
trong bốn anh em thì như ý nhiều chữ nhất
Em thì Như Ý nhiều chữ nhất.
Với trình độ cấp hai.
Chí Nguyện bị bệnh tâm thần nên không đi học.
Cùng những đứa trẻ ấy, chỉ có Tình là hiểu được.
Ngọn nguồn câu chuyện chia ly của cha.

Ngày mẹ rời đi, cha không nói lời nào.
Ôm bốn đứa con nheo nhóc.
Trong đó bé Quỳnh Như mới lên năm liên tục khóc đòi mẹ.

bỏ quê lên tp hcm tìm kế sinh nhai
anh nguyễn chí tờ bốn mươi năm tuổi làm nghề tự do không ổn định
Năm tuổi, làm nghề tự do không ổn định.
Mỗi tháng anh Tờ chỉ làm được trên dưới.

tình năm đó mười ba tuổi cũng sắn tay vào phụ cha

rồi ai thuê gì làm nấy
Từ phụ hồ, bốc vác, bưng bê, v v.
Tuổi nhỏ thì tiền thù lao nhỏ.
Tình cùng cha gánh vác một phần trách nhiệm nuôi.
Ba đứa em thơ dại. Em trai Nguyễn Chí Nguyện tự nhiên phát bệnh tâm thần.
Lúc khóc lúc cười, khi tỉnh táo lúc ngẩn ngơ. Hai em gái chịu trách nhiệm ở nhà trong anh.
Trai bị bệnh để cha và anh hai ra ngoài kiếm cơm. Ngày tháng trôi đi trong căn nhà trọ đơn sơ vùng.
Ngoại thành. Quỳnh Như may mắn xin được chân phụ việc trong tiệm tóc, nhưng mới làm được nửa tháng thì.
Dịch ập tới, như phải nghỉ việc. Thời điểm này, công trình xây dựng vẫn được hoạt động. Cha con.
Anh Tờ đi làm được vài ngày thì phát sốt, ho. Anh Tờ nghĩ bị cảm do dãi nắng nhiều, ở nhà nghỉ.
Ngơi uống thuốc vài ngày sẽ hết. Tuy nhiên, các triệu chứng không bớt mà ngày một nặng hơn.
Con anh Tờ chở nhau đến bệnh viện xét nghiệm, kết quả nhiễm Covid-19. Kiến thức của người cha.
Không đủ đầy để hiểu đúng về căn bệnh quái ác này nên anh chỉ ở nhà.
Bịt khẩu trang cách ly với mấy đứa con, rồi một mình chống chọi với những triệu chứng.
Ngày một khủng khiếp. 2 ngày sau khi biết mình nhiễm bệnh, anh Tờ lên cơn sốt cao, anh gọi tình.
Dậy pha cho mình viên thuốc hạ sốt, nhưng tình hình không khả quan. Hơi thở của anh Tờ ngày một.
Khó nhọc, cứ rướng lên từng nhịp một. Tình nhìn cha lòng đau như cắt, lặng lẽ khóc thầm. Trời vừa.
Sáng Tình liền gọi đến các số điện thoại của đường dây nóng nhờ giúp đỡ. Lúc này, bệnh tình.
Quá sức chịu đựng, cơ thể cha tím tái. Tình hoảng sợ lấy xe máy chở cha đi bệnh viện nhưng không.
Kịp. Người cha chỉ kịp nhìn một lượt các con, rồi lặng lẽ buông xuôi. Ánh mắt của cha trước khi rời.
Bỏ cõi đời vẫn còn chất chứa vô vàn nỗi lo. Khi bốn đứa con có lớn mà chưa đủ khôn để bước ra.
Chống chọi với cuộc đời. Tình cho biết, cha em khi còn sống luôn nhắc nhở con về tình yêu thương và.
Đạo lý ở đời.
Cha hay hỏi mấy anh em.
Sau này muốn làm nghề gì? Dù không được học cao hiểu rộng, vẫn phải có ước mơ để nghĩ và hướng về nó.
Lần cuối còn khỏe mạnh, cha từng tâm sự, ước mơ của cha là nhìn mấy đứa con lớn khôn, có việc làm.
Tự nuôi sống bản thân. Nhưng điều ước ấy chưa toại nguyện nên có lẽ cha sẽ rất đau buồn. Anh Tờ khi còn.
Sống được hàng xóm quý mến bởi lòng tốt và sự nhiệt tình. Trong dãy trọ ai nhờ làm việc gì anh đều.
Vui vẻ nhất.
Chủ nhà trọ cũng thường xuyên nhờ anh sửa giúp mái tôn hay cánh cửa khi bị hỏng. Nghe tin anh ra đi.
Cả xóm bàng hoàng chua xót, thương cho anh bao nhiêu thì đau lòng khi nhìn bốn đứa con mồ côi bơ vơ.
Trơ trọi giữa cuộc đời. Căn phòng trọ bỗng một ngày lạnh ngắt hơi ấm của người cha. Quỳnh Như nhớ cha.
Hay ra cửa ngồi khóc một mình. Chí Tình ngày nào cũng ra ngôi miếu gần đó, nơi đăng đạt hữu cốt của cha.
Để thắp hương và ngồi khóc.
Cha đã mất được gần 2 tháng rồi, nhưng em vẫn cảm giác như cha còn quanh quẩn ở đây.
Vẫn luôn dõi theo bốn anh em, chí tình chia sẻ. Bàn thờ người cha được đặt giữa căn phòng nhưng chỉ có.
Bát hương mà không có tấm ảnh. Tình bảo, do dịch bệnh không có nơi nào làm ảnh thờ nên đành chịu như vậy.
Mỗi ngày, bốn anh em đều đặn thắp hương cho cha, nhìn về góc bàn lạnh lẽo ấy cho khỏa lấp nỗi nhớ đong đầy.
Dịch bệnh rồi sẽ qua.
Nhưng nỗi đau mất người thân sẽ còn đeo đẳng mãi những đứa trẻ mồ côi.
Vì thế, những tấm lòng thiện nguyện của các nhà hảo tâm, những chính sách hỗ trợ kịp thời của chính quyền.
Là những việc làm thiết thực và ý nghĩa giúp các em có một tương lai tốt đẹp.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.